Nước Đức đã có hai nữ phi hành gia đầu tiên lên vũ trụ. Hai nữ phi hành gia này được chọn từ hơn 400 ứng cử viên.
Hai nữ phi hành gia Nicola Baumann và Insa Thiele là hai người phụ nữ Đức đầu tiên được chọn ra từ hơn 400 ứng cử viên.
Cho quá trình đào tạo phi hành gia nữ kéo dài 2 năm. Mục tiêu của dự án này là phân tích tác động của sự không trọng lượng.
Với cơ thể nữ giới và biến những đề tài vũ trụ trở nên gần gũi hơn.
Hai người phụ nữ sẽ trải qua 2 năm đào tạo, bắt đầu vào cuối năm nay, trước khi trở thành nữ phi hành gia đầu tiên của Đức.
Vinh dự được làm việc trên trạm vũ trụ quốc tế ISS.